Trong vụ ngộ độc rượu ở Phong Thổ Lai Châu, số nạn nhân tử vong đã lên đến 9 người.
Vụ việc này đã trở thành một hồi chuông báo động trước tình trạng ngộ độc rượu ở nước ta.
Nhất là khi mà các nạn nhân đã uống phải rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trung tâm chống độc của Bệnh viện Bạch Mai thường xuyên phải tiếp nhận những trường hợp bị ngộ độc rượu.
Do uống phải rượu có chứa cồn methanol.
Không những vậy, ngộ độc methanol trong rượu đang có dấu hiệu gia tăng về số lượng và mức độ nặng.
Trước đây, các bác sĩ của trung tâm có một thống kê trong 2 năm tiếp nhận 30 người ngộ độc methanol.
Tức là mỗi tháng có trên một trường hợp, nhưng thời gian gần đây thì cứ 1-2 tuần lại gặp một trường hợp.
Kéo dài hoặc là đến lúc mà não nó tổn thương quá nhiều thì bệnh nhân không thể sống được nữa, hoặc là tử vong sớm, hoặc là sống được thì cũng mờ mắt và không hồi phục, phần lớn là không hồi phục về cái tổn thương trên mắt hoặc não. Khi chất cồn vào cơ thể nếu vượt quá mức cho phép.
Dù chỉ rất ít cũng sẽ gây ra nhiều tác hại cho sức khỏe thể chất và tâm thần.
Cồn là chất có tác động rất lớn đến bộ não, ngay cả khi chỉ với một lượng nhỏ.
Chính vì vậy không chỉ có thể gây ngộ độc cấp.
Việc uống rượu thường xuyên sẽ làm xuất hiện các bệnh lý liên quan đến gan.
Rối loạn tâm thần hành vi, thoái hóa hệ thần kinh, nhiễm độc, bệnh dạ dày và bệnh tim mạch. Ngộ độc cấp tính anh vẫn.
Rất nhiều các cơ quan trên người có thể bị tổn thương do rượu.
Đấy là ethanol, rượu thông thường đấy nhé.
Còn đối với cồn công nghiệp methanol thì rõ ràng là cực là rất là độc.
Và nó tổn thương rất nặng nề với máu của chúng ta và sau đó đặc biệt là với não và với mắt.
Từ vụ ngộ độc ở Lai Châu cho thấy lượng rượu tồn dư methanol ngưỡng cao.
Đang có mặt ở nhiều tỉnh thành là mối nguy hại trực tiếp tới người dân.
Các cơ quan quản lý nhà nước, đặc biệt là chính quyền các địa phương.
Cần phải quản lý chặt các nguồn rượu, đặc biệt là những loại rượu chứa cồn công nghiệp.
Rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.